Trước tình hình dịch bệnh COVID-19 diễn biến ngày càng phức tạp, lây lan nhanh, số lượng ca mắc chưa có dấu hiệu giảm tại một số tỉnh thành phố trong cả nước, đặc biệt là tại các tỉnh phía Nam, Hà Nội và một số tỉnh giáp ranh.
Ngày 23 tháng 7, UBND tỉnh Sơn La đã ban hành văn bản thông báo ý kiến chỉ đạo của Chủ tịch UBND tỉnh về việc tạm dừng vận tải hành khách liên tỉnh.
Theo đó, kể từ 0 giờ ngày 24 tháng 7, tạm dừng hoạt động vận tải hành khách liên tỉnh bao gồm xe tuyến cố định, xe hợp đồng, xe du lịch, xe taxi từ Sơn La đi đến các tỉnh thành phố và ngược lại.
Việc tạm dừng này sẽ thực hiện cho đến khi có thông báo mới.
Trừ các loại xe như xe công vụ, xe chở bệnh nhân, người hết hạn cách ly, xe đưa đón công nhân, chuyên gia của các doanh nghiệp, xe vận chuyển phục vụ phòng chống dịch và xe vận tải hàng hóa được phép hoạt động.
Nhưng vẫn phải thực hiện nghiêm.
Quy định phòng chống dịch covid mười chín theo hướng dẫn của ngành y tế và ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín.